Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin về vụ con tàu Nodana Sofia mang cờ Thái Lan bị chìm tại cảng Hà Tĩnh ngày 27 tháng 11.
Cục Hàng hải vừa cho biết đơn vị này đã họp khẩn cùng các cơ quan liên quan để giải quyết khắc phục sự cố, đặc biệt là tràn dầu.
Theo đó, các đơn vị thống nhất huy động lực lượng, vận chuyển dụng cụ, thiết bị, ứng trực kịp thời tiến hành thu gom xử lý dầu tràn phát sinh.
Tại khu vực bờ biển và khu vực lân cận nếu có, kiểm tra rà soát toàn bộ khu vực lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và có biện pháp ngăn chặn kịp thời, yêu cầu đại diện chủ tàu, thuyền trưởng xác nhận số lượng dầu trên tàu.
Các nội dung công việc khắc phục bao gồm chi trả toàn bộ các chi phí liên quan nếu có.
Trong việc xử lý ứng cứu sự cố tràn gợ dầu gây ô nhiễm môi trường.
Ngoài ra, Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh được đề nghị phối hợp trong việc bảo đảm an toàn giao thông hàng hải.
Duy trì trật tự trị an tại khu vực tàu đắm.